Trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 165 Bộ luật Hình sự. Liên quan đến vụ hỗn chiến do tranh chấp đất lâm nghiệp.